Những thanh niên tuổi đời còn rất trẻ mang hung khí đêm tối đi giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả là sự mất mạng, thương tật mang theo cả đời của những người vô tội mà các nhóm này gây ra.
Ngày 17 tháng 4 năm 2024, Công an huyện Đức Trọng, Lâm Đồng đã thông tin về vụ nhóm côn đồ dùng hung khí nguy hiểm.
Tấn công nhầm vào hai học sinh lớp 11 đang trên đường đi học thêm về.
Khiến cả hai bị thương rất nặng.
Liên quan tới vụ việc, Công an huyện Đức Trọng đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Gồm Lê Đức Đạt, sinh năm 2007, Hồ Thanh Hiếu, sinh năm 2007, Nguyễn Hồng Tâm, sinh năm 1997.
Lê Văn Hiếu sinh năm 2003, Trần Hoàng Hiền sinh năm 1989 và Trương Nguyễn Duy Tuyên sinh năm 2002.
Tất cả đều có hộ khẩu thường trú tại xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Khoảng 21 giờ ngày 13 tháng 4, Lê Đức Đạt đi xe gắn máy.
Chở theo Hồ Thanh Hiếu từ thị trấn Liên Nghĩa về xã Phú Hội theo hướng quốc lộ 20.
Khi đến khu vực gần hồ Nam Sơn, thị trấn Liên Nghĩa.
Hai thanh niên này gặp một nhóm khoảng 20 người đi trên khoảng 10 chiếc xe gắn máy ngược chiều với Đạt và Hiếu.
Sau cái nhìn khiêu khích, khoảng 3 đến 4 xe gắn máy quay đầu lại đuổi theo xe của Đạt và Hiếu.
Lê Đức Đạt tăng tốc bỏ chạy về đầu hẻm bê tông thuộc thôn Phú Trung, xã Phú Hội.
Chuẩn bị hung khí, tập trung người để đánh nhau.
Nhóm của Lê Đức Đạt lấy từ nhà Nguyễn Hồng Tâm một con dao phóng lợn.
Một cây tuyếp sắt cùng gạch đá cây gậy sẵn sàng nghênh chiến.
Cả nhóm đi bộ mang theo hung khí ra đến đầu hẻm thì gặp nhóm thanh niên từ thị trấn Liên Nghĩa xuống.
Với gần 20 người đem theo dao phóng lợn, gậy.
Cả hai nhóm sử dụng gạch đá, gậy ném về phía đối phương.
Rượt đuổi la hét, đánh nhau, gây hỗn loạn, mất an ninh trật tự.
Rượt đuổi nhau khoảng 10 phút, nhóm thanh niên ở thị trấn Liên Nghĩa bỏ chạy.
Khoảng 5 phút sau, em Nguyễn Anh Huy, sinh năm 2007, ngụ thôn Phú Lộc, xã Phú Hội, đi xe gắn máy.
Chở theo em Đinh Ngọc Bảo Long, sinh năm 2007, ngụ thôn Phú Hòa, xã Phú Hội.
Cả hai đều là học sinh lớp 11. Trên đường đi học thêm về di chuyển đi ngang qua khu vực.
Vừa xảy ra xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Do nhầm lẫn hai em học sinh trên là nhóm thanh niên từ thị trấn Liên Nghĩa quay trở lại để đánh nhau. Nhóm của
Đức Đạt đã sử dụng gạch đá, cây gậy, dao phóng ném vào xe của Huy và Long đang di chuyển tới.
Bất ngờ bị tấn công, em Nguyễn Anh Huy để xe lạc tay lái và quẹt vào đuôi xe tải đang đậu bên lề đường.
Rồi tông thẳng vào cổng lưới B40 của căn nhà gần đó.
Hậu quả, em Nguyễn Anh Huy bị chấn thương sọ não, gãy xương đùi phải, đa chấn thương.
Em Đinh Ngọc Bảo Long bị gãy xương đùi phải, chấn thương đầu, đa vết thương.
Hiện cả hai nạn nhân đã được gia đình chuyển tới thành phố Hồ Chí Minh chữa trị.
Theo người nhà hai nạn nhân, cả hai em rất hiền lành, đi học rất ngoan ngoãn, không hề quen biết nhóm côn đồ nêu trên.
Ngay sau khi bị nhóm đối tượng chưa rõ lai lịch đánh nhầm.
Cả hai gia đình đã huy động người nhà đưa hai em đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tới 11 giờ chiều ngày 14 tháng 4, các gia đình mới lên công an huyện trình báo sự việc.
Chúng tôi rất mong lực lượng công an nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Xử lý nghiêm minh nhóm côn đồ ngang nhiên đánh con em chúng tôi bị thương nặng.
Hiện gia đình chúng tôi rất bất an, lo lắng cho sức khỏe của cháu.
Người nhà em Đinh Ngọc Bảo Long chia sẻ.
Xác định vụ việc có tính chất rất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng xấu tới an ninh trật tự và bức xúc dư luận địa phương.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo công an huyện Đức Trọng đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an thị trấn Liên Nghĩa và công an xã Phú Hội khẩn trương điều tra xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Những bất thường trong vụ tai nạn giao thông.
sáng ngày mười chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Sau khi nhận được thông tin từ người dân.
Về việc phát hiện hai nạn nhân mất mạng cạnh chiếc xe máy biển kiểm soát 15G1 902XX trên đường liên tỉnh.
Cơ quan chức năng huyện Thủy Nguyên đã khẩn trương tới hiện trường, xác định nạn nhân là hai anh em ruột là Tuyển và Tình.
Xác định ban đầu hai nạn nhân đi xe máy trên đường đã tự lao vào gốc phượng ven đường dẫn tới tắt thở.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ 20 phút sáng ngày 19 tháng 6.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra vào cuộc, cùng với việc gia đình nạn nhân đưa hai em về nhà.
Đã phát hiện nhiều tình tiết bất thường.
Theo đó, tại hiện trường vụ án, cơ quan chức năng đã tìm thấy một số hung khí như giáo nhọn, dao bầu.
Ống tuyếp sắt được cắt vát đầu thành mũi nhọn.
Vị trí gốc cây bị chóc vỏ được cho là do xe máy lao vào, cách mặt đất khoảng hơn 1 mét.
Nếu một chiếc xe máy đi với tốc độ cao và lao vào gốc cây sẽ khó có thể để lại dấu vết như vậy.
Cụ thể, quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra phát hiện.
Tại khu vực ruộng lúa đối diện vị trí xảy ra tai nạn.
Có một tuyếp sắt dài 2,61 m, một đầu hàn dao kim loại.
Tại lề đường bên phải cũng có một tuyếp sắt dài 2,18 mét, một đầu hàn dao bầu.
Một thông tin quan trọng khác là trong đêm xảy ra sự việc đau lòng trên.
Tại khu vực thị xã Kinh Môn, có hai nhóm thanh thiếu niên xảy ra mâu thuẫn, hẹn nhau để giải quyết.
Cùng đêm đó, Tuyển và Tình sau giờ đi làm thêm tại quán ốc ở thị xã Kinh Môn.
Về đến khu vực cầu Dinh.
Huyện Thủy Nguyên thì gặp một trong hai nhóm thanh niên nêu trên.
Có thể do nghi ngờ anh em Tuyển và Tình thuộc nhóm đối thủ nên nhóm người này đã mang theo hung khí truy đuổi.
Tới đoạn đường liên tỉnh qua địa bàn thôn 1, xã Quảng Thành, nhóm thanh niên này đuổi kịp và đã hành hung hai anh em.
Theo cơ quan công an, khi trích xuất camera nhà dân bên đường, lực lượng chức năng phát hiện thời điểm xảy ra vụ việc.
Có một số xe máy chạy cùng chiều xe của nạn nhân với tốc độ rất cao.
Từ những tài liệu thu thập được, Công an huyện Thủy Nguyên xác định đây không phải là vụ tai nạn giao thông đơn thuần.
Nên đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự và tiến hành các biện pháp điều tra.
Đến ngày 22 tháng 6, Vũ Xuân Thắng sinh năm 2005, trú tại thôn Việt Khê, xã Phù Ninh, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã đến công an huyện Thủy Nguyên đầu thú.
Từ đây, nguyên nhân khiến hai anh em ruột ra đi mãi mãi dần được hé lộ.
Từ lời khai của đối tượng Vũ Xuân Thắng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đỗ Anh Tú sinh năm 2004, trú tại xã Lại Xuân, Nguyễn Mạnh Dương sinh năm 2004, Nguyễn Quang Vinh sinh năm 2005.
Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 2006, Đỗ Khánh Hòa sinh năm 2006, cùng trú tại xã Kỳ Sơn, huyện Thủy Nguyên.
Và Đỗ Việt Anh sinh năm 2005 ở xã Minh Hòa, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Ngoài ra, cơ quan công an còn vận động Nguyễn Văn Tuyên, sinh năm 2006 và triệu tập Nguyễn Tiến Hưng, sinh năm 2008, cùng trú tại xã Kỳ Sơn, huyện Thủy Nguyên đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với Lương Nguyễn Việt Anh, sinh năm 2005, trú tại phường Tân Dân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Nên khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 6, Vũ Xuân Thắng hẹn gặp Việt Anh tại khu tái định cư Thành Công, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để đánh nhau.
Thắng rủ thêm các đối tượng gồm Nguyễn Văn Đức, sinh năm 2005, trú tại phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn, Lê Đình Cương, sinh năm 2002, ở xã An Sơn, huyện Thủy Nguyên.
Nguyễn Văn Tuyên, Đỗ Anh Tú, Đỗ Việt Anh, Nguyễn Mạnh Dương, Nguyễn Quang Vinh, Nguyễn Trung Hiếu, Nguyễn Tiến Hưng, Đỗ Khánh Hòa sang thị xã Kinh Môn để tìm đánh Lương Nguyễn Việt Anh.
Trước khi đi, các đối tượng vào nhà Đỗ Khánh Hòa lấy hung khí gồm một thanh đao, một thanh kiếm, một tuyếp sắt, rồi đến chân cầu Dinh thuộc xã An Sơn, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, dù thêm Phạm Huy Hoàng, sinh năm 2003, trú tại phường Hiệp Sơn, Tô Thành Đạt, sinh năm 2003, trú tại phường An Liêu, thị xã Kinh Môn, cùng đi đánh nhau.
Sau đó Đức vào bụi cây chân bờ đê lấy ra một tuyếp sắt gắn ra bầu, một tuyếp sắt gắn ra bài và một tuyếp sắt nhọn đầu.